Nhân kỷ niệm 100 năm Cách mạng tháng 10 Nga vĩ đại, mùng 7 tháng 11 năm 1917, mùng 7 tháng 11 năm 2000.
Tối ngày 1 tháng 11, tại Cung Văn hóa Lao động Hữu nghị Việt Xô, Báo Nhân dân, Liên hiệp các tổ chức hữu nghị Việt Nam.
Đã phối hợp tổ chức chương trình giao lưu nghệ thuật mang tên Bản Hùng ca tháng 10 để tôn vinh cuộc cách mạng vĩ đại nhất thế kỷ 20.
Tham dự buổi lễ có Chủ tịch nước Trần Đại Quang, đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Đồng chí Phan Đình Trạc, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Nội chính Trung ương, đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng.
Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh và các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Lãnh đạo các ban, bộ, ngành, đoàn thể trung ương, đại sứ đặc mệnh toàn quyền Liên bang Nga tại Việt Nam.
Cách đây tròn một thế kỷ, ngày bảy tháng 11 năm một nghìn.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản.
Nga, đứng đầu là Vladimir Ilyich Lenin.
Giai cấp công nhân và nhân dân lao động Nga đã nhất tề đứng lên lật đổ chính quyền của giai cấp tư sản và phản cách mạng.
Lập nên nhà nước xã hội chủ nghĩa, nhà nước chuyên chính vô sản đầu tiên trong lịch sử loài người.
Cách mạng tháng 10 Nga đã làm thay đổi cục diện thế giới, mở ra một kỷ nguyên mới.
Và soi sáng con đường đấu tranh giải phóng giai cấp, giải phóng dân tộc cho các quốc gia khác.
Trong đó có Việt Nam.
Chương trình giao lưu nghệ thuật Bản Hùng ca tháng 10 như một sự khẳng định tinh thần cách mạng tháng 10 Nga bất diệt.
Khẳng định quyết tâm sắt đá của toàn Đảng, toàn dân kiên định trên con đường đi lên chủ nghĩa xã hội.
Đây cũng là dịp để tôn vinh tình hữu nghị Việt Nga và để tri ân những thành quả mà Cách mạng tháng 10 Nga đã mang lại cho đất nước, cho dân tộc Việt Nam.
Cách mạng tháng 10 đã đưa.
Hai đất nước, hai dân tộc Việt Nga sát lại gần nhau, xây đắp nên tình hữu nghị đặc biệt và bền lâu.
Dù cách xa về không gian, dù trải bao biến cố thăng trầm của thời cuộc.
Nhưng tình cảm sâu nặng của quê hương Lenin, quê hương cách mạng tháng 10 với Việt Nam hôm qua, hôm nay và mãi mãi về sau vẫn không hề thay đổi.
Nhân dân Việt Nam không bao giờ quên sự giúp đỡ to lớn, chí nghĩa chí tình của nhân dân Nga trước đây.
Cũng như trong giai đoạn hiện nay.
Như Chủ tịch Hồ Chí Minh đã từng nói.
Đi theo con đường do Lenin vĩ đại vạch ra, con đường của cách mạng tháng 10.
Nhân dân Việt Nam đã giành được thắng lợi rất to lớn.
Chính vì vậy mà mối tình gắn bó và lòng biết ơn của nhân dân Việt Nam.
Đối với cách mạng tháng 10 vẻ vang, đối với Lenin vĩ đại và đối với nhân dân Liên Xô là vô cùng sâu sắc.
Chương trình giao lưu nghệ thuật Bản Hùng ca tháng 10 gồm 3 phần chính.
Ánh mặt trời thế kỷ.
Những trang vàng lịch sử.
Nước Nga, tình yêu và nguồn cảm hứng bất tận.
Được thể hiện bằng những phóng sự đặc sắc do phóng viên truyền hình nhân dân.
Và Truyền hình Quốc phòng Việt Nam thực hiện tại Nga.
Trong buổi giao lưu còn có sự hiện diện của các nhân chứng đặc biệt của nước Nga và Việt Nam.
Nói về cách mạng tháng 10 Nga và những dấu ấn, kỷ niệm sâu đậm về.
đặc biệt xuyên suốt chương trình

Đặc biệt, xuyên suốt chương trình, khán giả đã được sống lại với những ca khúc nổi tiếng.
Như bài ca Hồ Chí Minh, Đỉnh núi Lenin, Nước Nga Tổ quốc tôi, Chiều Hải Cảng, Katyusha.
Thời thanh niên sôi nổi, Đôi bờ.
Với sự tham gia biểu diễn của các ca sĩ nổi tiếng nước Nga.
Cùng 13 nghệ sĩ của đoàn nghệ thuật Nga Rus.
Và các nghệ sĩ nổi tiếng của Việt Nam như nghệ sĩ nhân dân Quang Thọ, Lan Anh.
Các nghệ sĩ của dàn nhạc giao hưởng.